Vào đêm qua 2 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai chủ trì phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ và Công an thành phố Biên Hòa.
Truy lùng bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa, 30 tuổi, thường trú tại xã Tấn Hưng, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Đây là đối tượng đã trực tiếp ra tay sát hại chị Trần Thị Thanh Huyền, 48 tuổi, quê thành phố Đà Nẵng, tạm trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để cướp tài sản.
Cùng bị bắt với Nghĩa còn có đối tượng Phan Văn Trung, 23 tuổi, quê tỉnh An Giang.
Trước đó vào trưa ngày 1 tháng 3, Nghĩa điều khiển xe mô tô chở tên Trung là bạn sống lang thang tại khu vực công viên quảng trường Sáng Tạo.
Phường Đông Hòa, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương, đến gần nơi nạn nhân tạm trú, rồi thả Trung xuống uống cà phê, còn Nghĩa điều khiển xe mô tô vào nhà nạn nhân.
Tại đây Nghĩa đòi tiền cho nạn nhân mượn trước đó không được nên lợi dụng lúc nạn.
Nhân úp mặt xuống giường đã ra tay sát hại nạn nhân.
Tiếp đó Nghĩa lột đôi bông tai, hai điện thoại di động của nạn nhân rồi khóa cửa lại, chở Trung về chợ Thủ Đức mua đồ nhậu.
Sau đó Nghĩa tự chạy xe đến hồ nước gần đó đốt bộ đồ đã mặc khi gây án, đồng thời vứt con dao và khẩu súng xuống hồ nước.
Tại cơ quan công an, bước đầu Nghĩa đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.